Hoạt động giới thiệu việc làm, cung ứng lao động được kết nối qua nhiều hình thức như trực tiếp tại trụ sở chính.
Tại các điểm giao dịch vệ tinh của Trung tâm Dịch vụ Việc làm, các phiên giao dịch việc làm.
Gián tiếp qua cổng thông tin điện tử việc làm, các website, điện thoại, tin nhắn.
Những hoạt động này đã đóng góp lớn trong công tác giải quyết việc làm, tạo ra những cơ hội cho người lao động.
Giúp doanh nghiệp, chủ sử dụng lao động giảm bớt gánh nặng tìm kiếm lao động.
Đây là một phiên giao dịch việc làm của Trung tâm Dịch vụ Việc làm Quảng Bình.
Rất đông người lao động đã có mặt để chuẩn bị hồ sơ, làm thủ tục, đăng ký thông tin.
Và lựa chọn công việc phù hợp với trình độ, năng lực chuyên môn.
Từ các đơn vị tuyển dụng của nhiều công ty, doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Em làm ở trong Bình Dương ạ, công việc thì xa nhà với lại cũng không ổn định.
Nên giờ em về đây muốn kiếm một công việc ổn định hơn.
Và có được đầy đủ các chế độ của nhà nước cho người lao động.
Trong thời gian làm việc tại ngoài Nghệ An nên cũng mọi công việc thì rất là nhiều.
Nhưng mà tôi mong muốn về ở Quảng Bình, Đồng Hới để gắn bó gần nhà.
Và tìm kiếm được một công việc ổn định hơn.
Trong quá trình tìm hiểu và các công ty, tôi mong muốn thì chính sách của công ty.
Sẽ có những ưu đãi về.
Bảo hiểm để tôi có thể yên tâm công tác hơn.
Để giúp người lao động có được việc làm phù hợp, từ đầu năm đến nay.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Quảng Bình đã tổ chức nhiều phiên giao dịch việc làm.
Thu hút hàng chục doanh nghiệp và hàng ngàn lao động tham gia.
Việc xúc tiến đẩy mạnh các phiên giao dịch việc làm.
Cũng như đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tìm kiếm, mời gọi các doanh nghiệp.
Thông qua các phiên giao dịch việc làm như thế này.
Sẽ tạo cơ hội để người lao động tìm kiếm việc làm phù hợp.
Và các doanh nghiệp cũng được trực tiếp tiếp cận với những nhân lực.
đáp ứng với yêu cầu tuyển dụng. Để đẩy mạnh cái giải quyết việc làm cho người lao.
đã có hơn hai trăm linh lao động đã tìm được việc làm
Và tại cái phiên này thì cũng đã có hơn 200 lao động đã tìm được việc làm. Thì sắp tới đây, theo định hướng thì trung tâm sẽ tiếp tục là tìm những cái doanh nghiệp.
Mà có cái nhu cầu tuyển dụng lớn, có cái chất lượng cái công việc nó tốt.
Để tiếp tục tuyên truyền cho người lao động, để cho người lao động nắm.
Và đến tham gia phỏng vấn tuyển dụng và tìm được cái việc làm.
Trong số 63 trung tâm dịch vụ việc làm thuộc ngành lao động thương binh và xã hội.
Hiện có 48 địa phương tổ chức sàn giao dịch việc làm.
Ngoài những phiên giao dịch thường kỳ, nhiều trung tâm còn tổ chức.
Các phiên giao dịch việc làm lưu động tại các trường đại học, cao đẳng.
Trung cấp, định hướng việc làm trước khi sinh viên, học sinh ra trường.
Hay tổ chức các phiên giao dịch việc làm theo chuyên đề cho các đối tượng.
Như bộ đội xuất ngũ, người khuyết tật, lao động đi xuất khẩu lao động về nước.
Phiên giao dịch việc làm dành cho lao động đi làm việc tại Hàn Quốc.
Và thực tập sinh đi thực tập kỹ thuật tại Nhật Bản về nước.
Do Sở Lao động Thương binh và Xã hội Quảng Nam tổ chức mới đây.
Là một ví dụ.

Qua cái phiên giao dịch việc làm này thì là trước hết là tạo ra cái điều kiện và môi trường.
Cho các doanh nghiệp, các chủ sử dụng lao động.
Họ có dịp, có điều kiện để gặp gỡ, để tiếp cận với người lao động.
Và thông qua đó là họ tuyển dụng được lao động.
Ngược lại thì người lao động cũng.
Nhân dịp này là tiếp xúc gặp gỡ với các doanh nghiệp để rồi là tìm hiểu.
Để nắm bắt được nhất là những cái thông tin về việc làm.
Về thu nhập, về các chính sách chế độ có liên quan.
Và từ đó là người lao động họ tự tìm cho mình một cái công việc ổn định và phù hợp nhất.
Ngoài việc tổ chức các phiên giao dịch việc làm.
Các trung tâm dịch vụ việc làm còn là nơi cung cấp các dịch vụ tư vấn chính sách.
Nghề nghiệp, việc làm, cung cấp các dịch vụ dạy nghề ngắn hạn.
Với giải quyết việc làm cho người lao động.
Đặc biệt hiện nay, một hoạt động rất hữu ích được đa số các trung tâm dịch vụ đang thực hiện.
Đó là phối hợp với các công ty xuất khẩu lao động, phỏng vấn và tuyển dụng lao động trên địa bàn.
Đồng thời tham gia đào tạo tiếng nước ngoài cho người sắp xuất khẩu lao động.
Trước tình trạng hiện nay xuất hiện nhiều công ty, đối tượng giả mạo lừa đảo xuất khẩu lao động.
Thì các trung tâm việc làm là địa chỉ đáng tin cậy.
Đối với những người lao động có nhu cầu đi làm việc ở nước ngoài.
các trung tâm việc làm đối tượng giả mạo lừa đảo xuất khẩu lao động
Tính chất công việc của bên họ làm như thế nào, với lại học được cái tiếng họ giao tiếp về bên mình để có thể giao tiếp tốt để đi làm những ví dụ như công việc bên du lịch. Trung tâm Dịch vụ Việc.
Làm Quảng Nam thực hiện cái việc đào tạo các cái lớp khởi sự doanh nghiệp để mà hỗ trợ cho người lao động.
Trong vấn đề học nghề và lập nghiệp.
Rồi đào tạo các lớp tiếng Hàn, rồi tiếng Nhật để cho lao động đi xuất khẩu lao động.
Ở hai thị trường Nhật Bản và Hàn Quốc.
Một nhiệm vụ quan trọng khác của các trung tâm dịch vụ việc làm.
Là giải quyết thủ tục thất nghiệp cho người lao động.
Những lao động mất việc làm không chỉ được trợ cấp.
Một khoản kinh phí để trang trải cho cuộc sống.
Mà còn được hỗ trợ tìm kiếm việc làm và đào tạo nghề.
Có mấy cái mẫu ở đây ghi rõ ràng, không là không sai sót gì cả.
Có cái vấn đề chỉ là mình hỏi là chị vẫn nói trực tiếp cho mình biết, ghi đầy đủ hết.
Thì trước tiên khi mà người ta đến liên hệ để làm hồ sơ bảo hiểm thất nghiệp.
Thì mình sẽ hỏi họ đã tìm việc làm ở đâu chưa.
Và mình tư vấn về cho họ một số vị trí công việc phù hợp.
Để họ có nhu cầu tìm việc làm không thì mình giới thiệu.
Còn nếu như mà họ mắc việc gia đình hoặc là con nhỏ.
Thì mình tiếp tục hướng dẫn hồ sơ làm bảo hiểm thất nghiệp thôi.
Mục tiêu của chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Thì với cái mong muốn là coi như là tư vấn ban đầu để hỗ trợ cho người lao động tìm việc làm.
Để họ quay lại thị trường lao động.
Trước khi họ làm chính sách.
Bảo hiểm thất nghiệp. Thì trong thời gian qua, trung tâm cũng đã tập trung có việc tư vấn.
Một là tư vấn trực tiếp cho người lao động.
Nếu mà các doanh nghiệp mà với cái số lượng lao động đông.
Thì trung tâm cũng tiếp tục cái việc mà tư vấn nhóm cho lao động bằng hình thức tập trung.
Với mạng lưới rộng khắp, phong phú, đa dạng.
Các trung tâm dịch vụ việc làm là chỗ dựa cho tất cả những người lao động.
Và người sử dụng lao động, đặc biệt là các lao động yếu thế.
Hoạt động giới thiệu việc làm.
Cung ứng lao động được kết nối qua nhiều hình thức.
Như trực tiếp tại trụ sở chính.
Tại các điểm giao dịch vệ tinh của Trung tâm Dịch vụ Việc làm.
Các phiên giao dịch việc làm.
Gián tiếp qua cổng thông tin điện tử việc làm.
Các website, điện thoại, tin nhắn.
Tạo thành một mạng lưới bao phủ trên toàn quốc.
Khi thất nghiệp thì trung tâm việc làm nó có thể đã tạo điều kiện và giới thiệu cho tôi rất là nhiều cơ hội việc làm.
Cái hiệu quả của trung tâm giới thiệu việc làm.
Mang đến cho doanh nghiệp của chúng tôi thì.
Mang lại một kết quả cũng tương ứng là tốt.
Thì qua cái trung tâm giới thiệu việc làm.
Thì có thể là tuyên truyền.
Hoặc là đến tuyển dụng những cái.
Chị em những người lao động.
Ở các cái vùng quê mà chưa có cơ hội.
Mình tiếp xúc được nhiều á.
Hiện nay thì trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi có trên 5.000 doanh nghiệp.
Đang hoạt động.
Và có các khu công nghiệp.
Ngày càng phát triển.
Và doanh nghiệp đầu tư vào tỉnh Quảng Ngãi ngày càng nhiều.
Cho nên cái nhu cầu mà tuyển dụng lao động.
Việc làm trống trên địa bàn Quảng Ngãi khá đông.
Cho nên là trung tâm.
Liên tục kết nối, thường xuyên kết nối.
Và liên tục kết nối với các doanh nghiệp.
về nhu cầu tuyển dụng của những việc lập trống
Để làm cái dữ liệu cầu lao động ở địa phương.
Và hàng tháng.
Chúng tôi coi như đưa cái dữ liệu vào trang web của trung tâm.
Và cập nhật và công bố.
Dữ liệu đó gửi về đến tận xã.
Trước kia gửi tận xã, bên đây chúng tôi gửi về tới 1.000.
Mỗi lần phần là 1.500 thôn.
Đấy, 105.500 cái bộ dữ liệu về đến tận thôn.
Để người lao động ở địa phương.
Không chỉ người lao động thất nghiệp.
Mà người lao động phổ thông có nhu cầu làm việc bình thường.
Người ta vẫn tiếp cận được thông tin.
Việc làm trống và thông tin tuyển dụng.
Các doanh nghiệp người ta lao động người ta đến.
Tiếp cận doanh nghiệp để phỏng vấn tuyển dụng.
Không những thế, để công tác.
Giới thiệu việc làm ngày càng hiệu quả.
Thực chất hơn, các trung tâm dịch vụ việc làm.
Còn tăng cường kết nối với nhau.
Trong việc cung cấp thông tin về thị trường lao động.
Giúp dịch chuyển lao động từ nơi.
Ít doanh nghiệp đến nơi có nhu cầu.
Sử dụng lao động lớn.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm.
Quảng Nam thực hiện.
Rất là nhiều các hoạt động về kết nối.
Việc làm đưa.
Thông tin thị trường lao động.
Đến với nhân dân.
Cụ thể là.
Thực hiện các hoạt động.
Sàn giao dịch việc làm.
Ngay từ đầu năm với các.
Huyện, thị, thành phố.
Đối với doanh nghiệp.
Thì nhu cầu tuyển dụng lao động.
Trên địa bàn của Quảng Nam.
Thì tương đối lớn.
Doanh nghiệp thì tuyển dụng qua.
Rất là nhiều kênh.
Tuy nhiên cái kênh phổ biến nhất.
Hiện nay đó là qua trung tâm dịch vụ.
Việc làm Quảng Nam.
Thì Trung tâm Dịch vụ Việc làm Quảng Nam.
Cùng với doanh nghiệp đi tận cơ sở.
Để mà thực hiện các cái điểm.
Giao dịch việc làm tại các huyện.
Vào các cái xã.
Các thông tin cung ứng cầu lao động.
Và cũng như thông tin về nhu cầu tuyển dụng.
Doanh nghiệp là trung tâm nắm kịp thời.
Và thông tin từ thông tin đó.
Thì trung tâm sẽ đưa đến người lao động.
Rất là nhanh qua rất nhiều kênh trang web.
Trung tâm, các bản tin, các văn phòng đại diện.
Và cái công bố dữ liệu.
Cầu lao động ở địa phương hàng tháng.
Về các địa phương cũng như trên các thông tin đại chúng.
Theo bản tin cập nhật thị trường lao động Việt Nam.
Trong quý 2 năm 2018.
Số người có việc làm là hơn 54 triệu người.
Tăng 29,9 nghìn người.
So với quý i năm hai nghìn mười chín.
Và tăng 619,5 nghìn.
So với quý ii năm hai nghìn mười tám.
Trong quý 2 năm 2018.
Các trung tâm dịch vụ việc làm.
Ngành lao động thương binh và xã hội.
Quản lý đã tổ.
Chức được 291 phiên giao dịch việc làm.
Số được tư vấn, giới thiệu việc làm.
Là gần 730.000 lượt người.
Trong đó có gần 240.000 lượt người.
Nhận được việc làm.
Chiếm 32,54% số được tư vấn giới thiệu.
Tổng số lao động đi làm việc.
Ở nước ngoài trong quý 2 năm hai nghìn hai mươi.
Là trên 34.000 lao động.
Những con số trên là minh chứng rõ.
Về hiệu quả các hoạt động.
Của Trung tâm Dịch vụ Việc làm.
Trung tâm dịch vụ việc làm.
Của tỉnh Quảng Ngãi.
Được đánh giá chung trong các tỉnh thành.
Cũng là một cái đơn vị.
Thực hiện tốt cái chức năng.
Quản lý nhà nước.
Cũng như là công tác dịch vụ.
Sự nghiệp công lập.
Ở các địa phương.
Trong thời gian 10 năm.
Hàng năm thì với bốn cái nhiệm vụ chính.
Của trung tâm dịch vụ việc làm.
Nhiệm vụ thứ nhất là.
Cái việc mà tư vấn.
Giải quyết việc làm.
Cũng như là tổ chức.
Sàn giao dịch việc làm.
Hỗ trợ người lao động.
Tiếp cận với việc làm.
Nhiệm vụ thứ hai là.
Hỗ trợ cái xuất khẩu lao động.
Và cái nhiệm vụ thứ ba đó là.
Giải quyết cái trợ cấp thất nghiệp.
Thì cái gắn với cái giải quyết.
Trợ cấp thất nghiệp.
Thì đồng hành thì nó có hai việc.
Một là giải quyết cái trợ cấp thất nghiệp.
Để hỗ trợ cho người lao động.
Có điều kiện tìm kiếm việc làm mới.
Trong 10 năm qua.
Hệ thống các trung tâm dịch vụ việc làm.
Việt Nam đã được hình thành.
Và quan tâm đầu tư phát triển.
Nâng cao hiệu quả hoạt động.
Nhằm tăng cường kết nối cung cầu lao động.
Rút ngắn thời gian tìm việc của người lao động.
Thời gian tuyển dụng của người sử dụng lao động.
Tuy nhiên, hiện nước ta.
Vẫn còn có trên 1 triệu người.
Trong độ tuổi thất nghiệp.
Con số không hề nhỏ này là động lực.
Để các trung tâm dịch vụ việc làm trên cả nước.
Hoạt động ngày càng hiệu quả.
Thực chất hơn.
Các trung tâm cần tiếp tục hoàn thiện.
Hệ thống thông tin thị trường lao động.
Đẩy mạnh thu nhập.
Cập nhật và phân tích thông tin thị trường lao động.
Và thông tin về tình hình biến động.
Nhu cầu việc làm tại các doanh nghiệp.
Nâng cao chất lượng dự báo thị trường lao động.
Trong ngắn hạn và dài hạn.
Nhằm cung cấp các thông tin.
Về cơ hội việc làm.
Chỗ việc làm trống, các khóa đào tạo.
Giúp người lao động, nhất là thanh niên, sinh viên.
Lựa chọn và quyết định học nghề.
Tiếp cận việc làm phù hợp.
Bên cạnh đó cần nâng tần suất.
Phiên giao dịch việc làm.
Đa dạng hóa các hoạt động giao dịch việc làm.
Hướng tới tổ chức các hoạt động giao dịch việc làm.
Phù hợp tại cơ sở.
Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong hoạt động dịch vụ việc làm.
Góp phần giảm tỷ lệ thất nghiệp thành thị.
Tăng tỷ lệ sử dụng thời gian lao động nông thôn.
Góp phần tăng trưởng và giải quyết.
Việc cho người lao động.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình Lao động và Xã hội tuần này của truyền hình Nhân dân.
Kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi.